Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã dự lễ khai trương.
Đưa vào hoạt động hệ thống thông tin phục vụ họp và xử lý công việc của chính phủ e-cabinet.
Việc đưa vào vận hành chính thức hệ thống e-cabinet thể hiện quyết tâm trong cải cách hành chính, là bước đi lớn.
Trong hiện thực hóa chính phủ phi giấy tờ trong lộ trình xây dựng chính phủ điện tử.
Thành viên chính phủ vắng mặt tại phiên họp có thể tham gia ý kiến và biểu quyết thông qua thiết bị di động.
E-Cabinet cũng bao gồm chức năng hỗ trợ xử lý công việc của chính phủ, quản lý việc gửi phiếu lấy ý kiến thành viên chính phủ.
Nhắn tin điện thoại SMS, gửi email thông báo đến các thành viên chính phủ, các thành phần dự họp chính phủ.
Tự động cảnh báo, nhắc quá hạn cho thành viên chính phủ và bộ phận tham mưu giúp việc khi có nội dung quá hạn cho ý kiến.
Mục tiêu cụ thể của e-cabinet phần đầu đến năm 2019 giảm 30% thời gian họp so với trung bình các năm trước.
Giảm tối đa việc sử dụng văn bản giấy trong các phiên họp chính phủ.
Hết năm 2019, đạt mục tiêu họp chính phủ không giấy tờ.
Sử dụng 100% văn bản điện tử trong các phiên họp chính phủ, trừ văn bản có độ mật.